Tra kho hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Hoàng Ngọc Uyên có trụ sở tại số 18 Triệu Việt Vương, phường 4, thành phố Đà Lạt. Số rượu này trị giá gần 17 triệu đồng do công ty trách nhiệm hữu hạn chế biến thực phẩm Đà La có địa chỉ tại H58 Kha Vạn Cân, phường Linh Tây, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh sản xuất, không có hóa đơn chứng từ kèm theo và không dán tem theo quy định.
Ngoài việc lập biên bản và tạm giữ số rượu trên, lực lượng chức năng còn lập biên bản đối với công ty Hoàng Ngọc Uyên với lỗi kinh doanh hàng hóa hạn chế kinh doanh mà không có giấy phép kinh doanh. Buộc phải có cái tem này dán vào đây.
chuyển sang phần tin quốc tế

Chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã trả tự do cho 270 người trong khoảng 400 dân thường bị bắt cóc cuối tuần trước ở Deir ez-Zor, Syria, trong đó chủ yếu là phụ nữ và trẻ em.
Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria SOHR cho biết, trong ngày hôm qua, IS lại bắt thêm khoảng 50 nam giới tại thành phố Deir ez-Zor sau một cuộc bố ráp các khu dân cư.
Người đứng đầu SOHR nói rằng IS bắt giữ các nam giới trong độ tuổi từ 14 đến 55 tuổi để thẩm vấn thêm.
Những người mà IS cho là có mối liên hệ với chính phủ sẽ bị trừng phạt và những người còn lại phải tham gia một khóa học tôn giáo dựa trên cách diễn giải của chúng về Hồi giáo.
Vào ngày 19 tháng 1, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã đăng ảnh chụp các tay súng được cho là tiến hành vụ tấn công khủng bố tại thủ đô Paris của Pháp vào ngày 13 tháng 11 vừa qua. Trong đó, hai đối tượng được xác định là người Iraq.